Tối qua ngày 21 tháng 6, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra cảnh báo về việc một số thí sinh phụ huynh trên địa bàn nhận được tin nhắn thông báo trúng tuyển vào lớp 10 của các trường trung học phổ thông công lập.
Theo đó, trong ngày đã xuất hiện tin nhắn qua điện thoại với nội dung thông báo trúng tuyển trường Trung học phổ thông Tân Bình.
Liên quan đến vấn đề này, ông Hồ Tấn Minh, Chánh Văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh xác nhận đây là tin nhắn giả mạo, phụ huynh và học sinh cần hết sức tỉnh táo, tránh bị kẻ gian lợi dụng.
Hiện Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đang phối hợp với cơ quan công an để xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.